Sau khi tiếp nhận thông tin, Ủy ban nhân dân phường Mỹ Đình 2 đã yêu cầu phía chủ đầu tư cấp nước lại cho người dân.
Tuy nhiên cho đến nay thì đơn vị này vẫn chưa thực hiện, khiến hàng chục hộ dân tại đây vẫn phải sống trong tình cảnh khát nước sinh hoạt.
Đây là hình ảnh xuất hiện tại trung cư CT3 Sealand những ngày vừa qua.
Dân cư tại đây phải mua từng xe nước để sinh hoạt hàng ngày.
Mọi đồ dùng đều được người dân vận dụng tối đa để tích trữ nước.
Bởi lẽ nguồn nước sinh hoạt hàng ngày của họ đã bị chủ đầu tư dừng cung cấp.
Có những hộ đã trải qua tình cảnh không nước sinh hoạt gần một tháng và gần nhất cũng đã một tuần trôi qua.
Cuộc sống của cư dân tại đây đã và đang trải qua những ngày tháng đối với họ là khó khăn nhất.
Thậm chí gia đình phải ly tán vì không có nước sinh hoạt.
Dùng mọi vật lực như là chai lọ rồi nồi niêu xoong chảo bát đĩa để tích nước để dùng. Chúng tôi phải đi sang nhà hàng xóm để xách nước để xin dùng. Ngoài ra hàng ngày có khi chúng tôi lại phải sang nhà ông bà hay là nhà hàng xóm hay là nhà anh chị em ở gần đây để đi giặt giũ nhờ.
Mặc dù là chính quyền phường đã vào đây chỉ đạo công ty Silen là phải cấp nước trở lại cho các căn hộ.
Tuy nhiên là chủ đầu tư đã bất chấp những cái chỉ đạo hợp tình hợp lý đó và cắt nước, vẫn cắt nước, chưa chịu cấp nước.
Tôi đã cho họ nước để họ dùng những cái sinh hoạt tối thiểu.
Sau khi tôi cho họ nước xong thì là chủ đầu tư đã ra một cái thông báo cảnh cáo.
Nhà tôi là vẫn vin vào cái cớ là chúng tôi chưa nộp phí dịch vụ.
Mặc dù họ không chứng minh được quyền lợi hợp pháp của họ ở đây để tiếp tục cảnh báo nhà đầu tư các nước.
Và trong trường hợp như thế là tôi ba con nhỏ, có một cháu hơn 1 tuổi và bà nội nhà tôi nữa.
Thì vì họ cảnh báo từ tuần trước, tôi đành phải cho con tôi hơn một tuổi về quê.
Và rất là nhớ cháu và bà.
Gia đình nhà tôi thì cũng có ba con nhỏ, có bà mẹ già.
Thì bây giờ cái an sinh lớn nhất bây giờ đến vấn đề là nước, bây giờ sinh hoạt không có.
Thì hỏi thử làm sao mà chúng tôi sống được.
Theo cư dân ở đây cho biết, trước khi cắt nước, chủ đầu tư Silen đều có gửi thông báo lý do là các hộ chưa thanh toán phí quản lý, vận hành, phí trông giữ xe.
Tuy nhiên, chủ đầu tư Silen hiện không phải là đơn vị quản lý vận hành hợp pháp tại tòa nhà nhưng lại chiếm giữ công việc này.
Không bàn giao cho đơn vị quản lý đã được ban quản trị ký hợp đồng.
Vấn đề đóng tiền nước, cư dân sẵn sàng đóng đầy đủ hàng tháng.
Tuy nhiên, phía chủ đầu tư lại không đồng ý với đề xuất này của cư dân. Cư dân chỉ đóng phí quản lý vận hành cho đơn vị được ký hợp đồng với ban quản trị theo đúng quy định của pháp luật. Chủ đầu tư không phải là đơn vị quản lý vận hành theo quy định của pháp luật mà đang quản lý.
Chúng tôi phải đóng phí dịch vụ. Nếu chủ đầu tư là đơn vị quản lý vận hành hợp pháp ở tòa nhà thì toàn thể cư dân chúng tôi sẽ tự nguyện đóng ngay tiền toàn bộ phí dịch vụ và tiền trông giữ phương tiện cho chủ đầu tư theo quy định của pháp luật ạ.
Cũng theo cư dân tại đây cho biết, đã nhiều lần gửi đơn kiến nghị cũng như kêu cứu lên các cấp chính quyền, mà gần nhất là Ủy ban Nhân dân phường Mỹ Đình 2.
Tuy nhiên đến nay, mọi việc vẫn chưa được giải quyết.
Trước vấn đề này, chúng tôi đã có buổi làm việc với đại diện Ủy ban Nhân dân phường Mỹ Đình 2.
Đến nay thì theo chính quyền địa phương nắm bắt được.
Thì chủ đầu tư đã cắt nước của 18 hộ.
Trong các hội nghị và ngay kể cả chúng tôi hay bản thân chúng tôi cũng yêu cầu chủ đầu tư, đề nghị chủ đầu tư tạm thời đóng nước.
Đến nay thì chủ đầu tư vẫn chưa đóng nước được cho các cư dân.
Sự việc xảy ra mà chính quyền địa phương đã chỉ đạo chủ đầu tư rồi, chủ đầu tư không nghe.
Thì Ủy ban dân phường cũng đã báo cáo gấp về cái việc chủ đầu tư vẫn chưa đóng nước cho các hộ dân.
Mọi chuyện càng kéo dài và chưa được giải quyết.
Thì dân cư CT3 Silen vẫn là người phải chịu thiệt thòi lớn nhất.
Bởi lẽ họ đã bị cướp đi một trong thứ thiết yếu nhất trong cuộc sống sinh hoạt, đó là nước sạch.
Ấy vậy, khi việc cắt nước chưa được giải quyết.
Thì ngay trong chiều nay 30 tháng 9, dân cư tại đây đã phản ánh về việc.
Một nhóm người tự ý tháo rỡ đồng hồ nước của các hộ dân tại đây.
Bản thân cư dân cũng không hề hay biết là sẽ bị tháo đồng hồ nước.
Để có thông tin đa chiều, khách quan.
Chúng tôi đã liên hệ với phía chủ đầu tư là công ty cổ phần đầu tư bất động sản Hà Nội Silen.
Nhưng đến nay, phía chủ đầu tư vẫn chưa trả lời.
Trước vấn đề này, chính quyền và cơ quan quản lý cần có sự can thiệp kịp thời.
Không để sự việc kéo dài, giải quyết các mâu thuẫn giữa chủ đầu tư với cư dân.
Vai trò của cơ quan chức năng cần được thể hiện rõ.
Khi cư dân và chủ đầu tư không có tiếng nói chung để cùng thỏa thuận.
Diễn ra hội đàm cấp cao giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Cộng hòa Séc.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam do Đại tướng Tô Lâm.
Bộ trưởng Bộ Công an Việt Nam làm trưởng đoàn.
Đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Cộng hòa Séc do ngài Jan Hamáček.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Séc làm trưởng đoàn.
Ngay sau lễ đón chính thức, hai bên đã tiến hành hội đàm.
Cùng dự hội đàm có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Thứ trưởng Bộ Công an Việt Nam.
Và ngài Jakub Kulhanek, Thứ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Séc.
Trải qua gần 70 năm kể từ khi chính thức thiết lập quan hệ ngoại giao.
Mối quan hệ hợp tác hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Tiệp Khắc trước đây.
nay là Cộng hòa Séc không ngừng được củng cố phát triển trên nhiều lĩnh vực.
Như chính trị, kinh tế, thương mại, đầu tư, văn hóa, giáo dục.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Bộ Công an Việt Nam rất coi trọng chuyến thăm.
Và làm việc của Bộ Nội vụ Cộng hòa Séc lần này.
Tin tưởng chuyến thăm sẽ là dấu mốc quan trọng trong quan hệ hợp tác giữa hai bộ nói riêng.
Giữa hai nước nói chung trên lĩnh vực bảo vệ an ninh trật tự.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị truyền thống giữa Việt Nam và Séc.
Tiếp tục được củng cố và phát triển.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Séc Jan Hamáček cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm.
Và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam đã dành thời gian tiếp, đánh giá cao.
Quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước Séc và Việt Nam trong thời gian qua.
Nhất là trong lĩnh vực an ninh quốc phòng. Cùng với đó là mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Nội vụ Cộng hòa Séc.
Và Bộ Công an Việt Nam ngày càng phát triển, đi vào chiều sâu, có hiệu quả thiết thực.
Tại hội đàm, hai bên cùng đánh giá kết quả hợp tác giữa hai bộ thời gian qua.
Đồng thời thống nhất các biện pháp tăng cường hợp tác thời gian tới.
Hai bên nhất trí sẽ tiếp tục đẩy mạnh trao đổi thông tin, chia sẻ kinh nghiệm trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Nhất là tội phạm ma túy, tội phạm có tổ chức, khủng bố, tội phạm công nghệ cao.
Hoạt động phòng chống đưa người di cư trái phép, tăng cường trao đổi đoàn các cấp.
Hỗ trợ nhau trong điều tra bắt giữ đối tượng truy nã và xác minh thông tin tội phạm liên quan đến các nước.
Trên nguyên tắc phù hợp với luật pháp hiện hành của mỗi nước và các nguyên tắc cơ bản của luật pháp quốc tế.
Đặc biệt tăng cường phối hợp đấu tranh chống mua bán vận chuyển ma túy, vận chuyển người trái phép qua đường hàng không.
Hỗ trợ đào tạo, nâng cao trình độ đảm bảo an ninh mạng, phòng chống tội phạm.
Hợp tác đào tạo, huấn luyện nghiệp vụ phòng chống khủng bố nhằm nâng cao năng lực cho lực lượng chuyên trách.
Mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực cùng quan tâm.
Hai bên hợp tác chặt chẽ, không cho phép bất cứ tổ chức hoặc cá nhân nào lợi dụng địa bàn của nước này.
Để hoạt động chống phá lại nước kia, phối hợp bảo đảm an ninh an toàn cho các hoạt động đầu tư.
Thương mại, lao động, sinh sống, học tập và du lịch giữa hai nước, bảo đảm quyền và lợi ích hợp pháp.
Của công dân và cơ quan đại diện nước này trên lãnh thổ nước kia, tăng cường phối hợp bảo đảm an ninh.
Cho các đoàn lãnh đạo cấp cao của hai nước thăm viếng lẫn nhau.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đã chủ trì buổi gặp mặt đoàn câu lạc bộ sĩ quan công an hưu trí Thành phố Hồ Chí Minh.
Tại buổi gặp mặt, Đại tá Trần Cường, chủ nhiệm câu lạc bộ Sĩ quan Công an hưu trí Thành phố Hồ Chí Minh.
Đã báo cáo với Bộ trưởng Tô Lâm về tình hình kết quả hoạt động của câu lạc bộ trong thời gian qua.
Trong đó nhấn mạnh câu lạc bộ đã duy trì, tổ chức nhiều hoạt động phong phú.
Theo đúng quy định của pháp luật và quy ước hoạt động của câu lạc bộ.
Tích cực xây dựng, giữ vững, phát huy truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Củng cố, thắt chặt mối quan hệ tình cảm đồng chí đồng đội giữa cán bộ công an nghỉ hưu với nhau.
Giữa cán bộ công an nghỉ hưu với cán bộ chiến sĩ đang công tác.
Tạo sự đoàn kết gắn bó giữa các hội viên.
Đóng góp tích cực vào công tác đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm chúc câu lạc bộ Sĩ quan Công an hưu trí Thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày càng phát triển, có những đóng góp thiết thực, hiệu quả vào công tác công an của Công an thành phố.
Trong đảm bảo an ninh trật tự, góp phần trong sự phát triển của thành phố mang tên Bác.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, mặc dù đã nghỉ hưu, nhưng các đồng chí cán bộ hưu trí.
Vẫn rất tâm huyết với Đảng, với sự nghiệp cách mạng, với ngành công an.
Luôn luôn theo dõi tình hình và có nhiều ý kiến đóng góp sâu sắc để xây dựng và phát triển đất nước.
Cũng như an ninh trật tự của thành phố Hồ Chí Minh.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Luôn trân trọng những ý kiến đóng góp quý báu của các đồng chí công an lão thành.
Đối với sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Và xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, từng bước hiện đại.
Tiếp tục cổ vũ động viên cán bộ chiến sĩ công an nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị được giao.
Đồng thời mong rằng tiếp tục nhận được sự quan tâm, theo dõi, động viên.
Đóng góp ý kiến của các đồng chí trong thời gian tới.
Tại buổi gặp mặt, Bộ trưởng Tô Lâm đã nêu khái quát một số nét nổi bật của công tác công an.
Từ đầu năm 2019 đến nay, trong đó nhấn mạnh công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng.
Đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Bộ Công an đã đi đầu trong việc sắp xếp, tinh gọn lại tổ chức bộ máy.
Theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh, huyện toàn diện, xã bám cơ sở và triển khai công an xã chính quy.
Đến nay bộ máy đã đi vào hoạt động hiệu lực, hiệu quả, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Bước đầu được lãnh đạo Đảng, Nhà nước đánh giá cao.